Dự kiến kỳ họp thứ 10 sẽ khai mạc vào ngày 20 tháng 10.
Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đây là kỳ họp quan trọng tiếp tục tổ chức với hình thức trực tuyến.
Do vậy, các cơ quan cần tiếp tục hoàn thiện bổ sung các văn bản dự án luật.
Cũng như chuẩn bị chú đáo các trang thiết bị kỹ thuật, hậu cần.
Bảo đảm kỳ họp được tổ chức thành công.
Thưa quý vị, ngày hôm nay cùng với Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Đảng bộ 11 tỉnh trực thuộc Trung ương đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ.
nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Được sự phân công của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước đã đến tham dự và phát biểu chỉ đạo tại các đảng bộ.
Sáng nay, Đảng bộ tỉnh Hà Tĩnh đã khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 19.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương đã dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng. Phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Đồng chí Phạm Minh Chính đề nghị thời gian tới tỉnh Hà Tĩnh cần tiếp tục thực hiện.
Có hiệu quả công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị trong sạch.
Vững mạnh, tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Tập trung lãnh đạo phát triển kinh tế là nhiệm vụ trung tâm, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Cơ cấu lại nền kinh tế, phát triển kinh tế xanh, giữ gìn và phát triển văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc.
Củng cố quốc phòng an ninh là nhiệm vụ thường xuyên, trọng yếu.
Cùng ngày, Đảng bộ tỉnh Đồng Nai khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020.
Phát biểu tại đại hội, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đề nghị Đảng bộ tỉnh Đồng Nai cần tập trung thực hiện các đột phá.
Về kết cấu hạ tầng, đào tạo nguồn nhân lực, cải cách hành chính, tăng cường tháo gỡ khó khăn.
Tập trung lập quy hoạch và quản lý quy hoạch, bảo đảm hài hòa giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa con người.
Giải quyết tốt các vấn đề xã hội, tập trung xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng và chất lượng đảng viên.
Tại Trung tâm Văn hóa tỉnh, Đảng bộ tỉnh Bạc Liêu đã khai mạc trọng thể Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 16.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Phát biểu tại đại hội, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương đề nghị tỉnh Bạc Liêu cần tiếp tục đẩy mạnh phát triển công nghiệp.
Khẩn trương hoàn thành các dự án, đưa vào sử dụng, tạo bước đột phá cho tăng trưởng và chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Đồng chí Trương Thị Mai tin tưởng rằng Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Bạc Liêu sẽ tiếp tục phát huy truyền thống quê hương cách mạng.
và những thành tựu đã đạt được, đoàn kết quyết tâm xây dựng Đảng bộ ngày càng trong sạch vững mạnh.
Phấn đấu đưa Bạc Liêu phát triển nhanh và bền vững, trở thành tỉnh khá của cả nước vào năm 2030.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Đắk Nông lần thứ 12, nhiệm kỳ.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương đề nghị.
Các đại biểu dự đại hội phát huy dân chủ, nâng cao trách nhiệm trước Đảng bộ và nhân dân các dân tộc trong tỉnh.
Cân nhắc lựa chọn bầu ra những đồng chí có uy tín cao trong Đảng bộ và quần chúng nhân dân.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, đạo đức trong sáng, có năng lực thực tiễn và tổ chức thực hiện vào Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ tới.
Bảo đảm chất lượng, tiêu chuẩn và cơ cấu hợp lý để lãnh đạo Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Đắk Nông.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu, nhiệm vụ đề ra trong giai đoạn hai nghìn.
Phát biểu chỉ đạo tại Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bến Tre lần thứ 11, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ yêu cầu tỉnh cần xác định tiếp tục thực hiện.
Ba đột phá chiến lược về xây dựng kết cấu hạ tầng, cải cách thể chế, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao.
Xác định rõ hơn vị trí, vai trò của Bến Tre để xây dựng, quản lý quy hoạch không gian phát triển với tầm nhìn mở.
Liên kết chặt chẽ với các tỉnh trong vùng đồng bằng sông Cửu Long, nâng cao giá trị sản xuất nông nghiệp.
Gắn với thị trường, phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn, là mũi đột phá tương lai của tỉnh.
Ngày 15 tháng 10, Đảng bộ tỉnh Bình Định tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bình Định lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó trưởng Bộ phận Thường trực chuyên trách Tiểu ban Văn kiện Đại hội 13 của Đảng nhấn mạnh.
Tỉnh cần tập trung mọi nguồn lực, chỉ đạo điều hành thực hiện các giải pháp thích hợp để thực hiện tốt nhất các mục tiêu nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Nhất là tập trung vào năm trụ cột tăng trưởng và ba khâu đột phá, đặc biệt lưu ý đến chất lượng hiệu quả và tính bền vững của tăng trưởng.
Tập trung đẩy mạnh phát triển công nghiệp, tạo động lực phát triển nhanh, sớm xây dựng và đưa vào hoạt động các khu công nghiệp và khu công nghệ cao.
Nhất là dự án khu công nghiệp, đô thị và dịch vụ Becamex Bình Định, phát triển du lịch thành nghề kinh tế mũi nhọn, chú trọng phát triển kinh tế biển.
Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Tây Ninh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Tham dự và phát biểu chỉ đạo đại hội có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Giai đoạn 2016-2020, tăng trưởng GRDP bình quân của tỉnh Tây Ninh đạt 7,2%, cao hơn mức bình quân cả nước.
Công nghiệp tăng trưởng khá và đóng góp cao cho tăng trưởng kinh tế.
Giá trị sản xuất công nghiệp tăng bình quân 15,4%, cơ cấu nông nghiệp chuyển dịch theo hướng nâng cao chuỗi giá trị, khuyến khích phát triển nông nghiệp sạch công nghệ cao.
Để tạo bước đột phá trong thời gian tới, báo cáo chính trị Đại hội Đảng bộ tỉnh Tây Ninh đề ra nhiều kế hoạch cụ thể.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến tiếp tục phát triển nông nghiệp công nghệ cao, thu hút đầu tư, chú trọng hạ tầng giao thông.
Đẩy nhanh tiến độ xây dựng dự án cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Mộc Bài, phục vụ phát triển kinh tế du lịch.
Sáng ngày 15 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Trà Vinh lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương Trần Cẩm Tú đến dự và chỉ đạo đại hội.
Nhiệm kỳ vừa qua, tỉnh Trà Vinh thực hiện đạt và vượt 19 trên 21 chỉ tiêu, cơ cấu kinh tế chuyển dịch đúng hướng, công tác an sinh xã hội được đặc biệt quan tâm.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế giáo dục được đầu tư ngày càng hoàn thiện, đáp ứng cơ bản nhu cầu khám chữa bệnh và học tập của người dân.
Trà Vinh từng bước xây dựng Đảng bộ vững mạnh về chính trị, tư tưởng, đạo đức, sắp xếp tổ chức bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ tỉnh Trà Vinh cũng thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế, tác động của dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng đến thu hút đầu tư.
Giải quyết việc làm của tỉnh, làm cơ sở để tỉnh tập trung phấn đấu cho nhiệm kỳ tới. Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Trà Vinh lần thứ 11 sẽ bế mạc vào ngày 17 tháng 10.
Cũng trong sáng nay, Đảng bộ tỉnh Quảng Trị đã tổ chức khai mạc Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 17, nhiệm kỳ 2020-2025.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương đã tham dự và chỉ đạo đại hội.
Phát biểu khai mạc tại đại hội, đồng chí Lê Quang Tùng, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Trị khẳng định.
Trong nhiệm kỳ mới 2020-2025, tỉnh Quảng Trị xác định tiếp tục đẩy mạnh việc khai thác hiệu quả những tiềm năng lợi thế của tỉnh.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế gắn với chuyển dịch cơ cấu lao động bền vững, hiệu quả, ưu tiên tập trung đầu tư phát triển một số ngành, lĩnh vực có tiềm năng, lợi thế nổi trội để tạo đột phá.
Xây dựng một số vùng kinh tế động lực trở thành cực tăng trưởng thúc đẩy và lan tỏa đối với nền kinh tế của tỉnh, đẩy mạnh đổi mới sáng tạo.
Biến những bất lợi khó khăn thành tiềm năng lợi thế của tỉnh nhằm đạt tốc độ tăng trưởng cao hơn, phát huy sức mạnh về truyền thống văn hóa, lịch sử và phẩm chất con người Quảng Trị.
Sáng nay 15 tháng 10, Đảng bộ tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức khai mạc Đại hội đại biểu lần thứ 11 nhiệm kỳ
Phát biểu ý kiến tại đại hội, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương đã biểu dương những thành tựu mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Lâm Đồng đạt được trong thời gian vừa qua.
Về nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng gợi mở, Lâm Đồng cần tiếp tục nâng cao năng lực cạnh tranh của tỉnh.
Sử dụng hiệu quả các nguồn lực, đổi mới sáng tạo, phát huy tốt tiềm năng, lợi thế của địa phương, từng bước nâng cao đời sống của nhân dân.
Chú trọng phát triển du lịch chất lượng cao, đưa Đà Lạt, Lâm Đồng trở thành điểm đến hấp dẫn của du khách trong nước và quốc tế.
Quan tâm giữ gìn và phát huy giá trị văn hóa các dân tộc, chú trọng công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Phát huy sức mạnh đoàn kết các dân tộc, truyền thống đoàn kết của Đảng bộ và sự tin tưởng đồng thuận của nhân dân.
Hoàn thành tốt các mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 11 đề ra.
Với chủ đề xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh, phát huy sức mạnh toàn dân, đoàn kết dân chủ, đổi mới, hội nhập.
Khai thác hiệu quả tiềm năng, lợi thế, đưa Lào Cai tiếp tục là tỉnh phát triển của vùng Trung du miền núi phía Bắc.
Sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Lào Cai lần thứ 16, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao Nguyễn Hòa Bình.
Đánh giá cao những thành tựu mà Đảng bộ và nhân dân tỉnh Lào Cai đạt được trong nhiệm kỳ.
Đồng chí đề nghị Lào Cai cần tạo môi trường thuận lợi để thu hút đầu tư, khơi dậy và phát huy mạnh mẽ các tiềm năng.
Lợi thế riêng có, chú trọng sản xuất nông nghiệp sạch, nông nghiệp công nghệ cao theo chuỗi giá trị để tận dụng lợi thế của xuất khẩu quốc tế.
Chú trọng phát triển du lịch nhưng không làm vỡ cảnh quan thiên nhiên, nhất là ở Sapa.
Phấn đấu đến năm 2030, Lào Cai trở thành tỉnh phát triển khá của cả nước.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã tham dự lễ thông xe kỹ thuật dự án xây dựng tuyến Lộ Tẻ Rạch Sỏi.
Tham dự buổi lễ còn có Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thường trực Ban Bí thư.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trương Hòa Bình nhấn mạnh việc đưa dự án này vào khai thác cuối năm sẽ góp phần cải thiện mạng lưới giao thông.
Tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của khu vực.
Dự án xây dựng tuyến Lộ Tẻ Rạch Sỏi có tổng mức đầu tư hơn 6.355 tỷ đồng, được sử dụng nguồn vốn vay ODA của chính phủ Hàn Quốc và vốn đối ứng của chính phủ Việt Nam.
Dự án này nằm trên địa phận thành phố Cần Thơ và tỉnh Kiên Giang.
Tiếp tục cập nhật về công tác tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sạt lở vùi lấp đoàn cứu hộ thủy điện Rào Trăng Ba.
Thưa quý vị.
Tính đến 19 h 30 phút tối nay.
Thi thể thứ 13 trong đoàn công tác bị gặp nạn tại trạm Kiểm lâm 67, xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, cũng là thi thể cuối cùng đã được tìm thấy.
Mời quý vị cùng đến với những cập nhật từ hiện trường của phóng viên Lương Đạt.
tiếp tục cập nhật về công tác tìm kiếm các nạn nhân trong vụ sạt lở vùi lấp đoàn cứu hộ thủy điện rào trang ba

Theo dự báo, bắt đầu từ ngày mai, mưa lớn sẽ tiếp tục ảnh hưởng tới khu vực tìm kiếm các nạn nhân.
Nên công tác tìm kiếm đã được đẩy nhanh để chạy đua với thời tiết.
Và đến 19 h 30 phút tối nay, thi thể cuối cùng trong đoàn công tác bị lũ cuốn mất tích đã được tìm thấy.
Trong số 13 thi thể người gặp nạn đã được tìm thấy, có Thiếu tướng Nguyễn Văn Man, Phó Tư lệnh Quân khu 4 và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền Nguyễn Văn Bình.
Hiện đã có 7 thi thể cán bộ gặp nạn được đưa về nhà tang lễ của Bệnh viện Quân y 268.
Như vậy, sau 4 ngày tìm kiếm tích cực, đến tối nay, toàn bộ các thi thể mất tích tại tiểu khu 67 đã được tìm thấy.
Thưa quý vị, cũng liên quan tới công tác cứu nạn khắc phục hậu quả sạt lở đất tại tiểu khu 67 và thủy điện Rào Trăng Ba.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện nêu rõ.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình và thân nhân các cán bộ, sĩ quan, chiến sĩ bị hy sinh và công nhân bị tử nạn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các cơ quan, địa phương, đơn vị liên quan khẩn trương xác định danh tính người bị nạn.
Thực hiện tốt việc thăm hỏi, động viên và có chế độ chính sách tốt nhất đối với cán bộ, sĩ quan, chiến sĩ và hậu phương gia đình, các công nhân bị tử nạn.
Đồng thời chuẩn bị các phương án tổ chức lễ tang.
Bảo đảm trang trọng, chú đáo.
Các bộ Quốc phòng, Giao thông Vận tải, Y tế, UBND tỉnh Thừa Thiên Huế và các bộ ngành liên quan khẩn trương đưa những người đang bị mắc kẹt do địa hình bị chia cắt ra khỏi nơi nguy hiểm.
Kịp thời bảo đảm lương thực, thực phẩm, thuốc men, cứu chữa những người bị thương và thực hiện tốt việc bảo đảm vệ sinh môi trường, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người và phương tiện của lực lượng tìm kiếm cứu nạn.
Hiện nay trên Biển Đông đang hình thành áp thấp nhiệt đới, có thể thành bão, gây mưa lớn ở các tỉnh miền Trung, trong đó có khu vực tìm kiếm cứu nạn.
Yêu cầu các cơ quan liên quan tiếp tục theo dõi diễn biến của thiên tai bão lũ để kịp thời ứng phó với tình hình theo phương châm 4 tại chỗ.
Bảo đảm tính mạng tài sản của nhà nước, nhân dân, an toàn hồ đập thủy lợi, thủy điện, các công trình trọng yếu, nhất là các tình huống sạt lở đất có thể xảy ra.
Còn tại tỉnh Yên Bái, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 7 kết hợp với không khí lạnh đã gây ra mưa lũ lớn cuốn trôi hai người dân.
Một người là nữ sinh năm 1990 ở xã Púng Luông, huyện Mù Cang Chải và một người là nam sinh năm 1987 ở thôn Pa Khoang, xã Túc Đán, huyện Trạm Tấu.
Mưa lớn cũng đã làm ảnh hưởng 47 nhà dân.
Ngay sau khi xảy ra thiên tai, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Đã thành lập đoàn công tác trực tiếp xuống kiểm tra, huy động lực lượng khắc phục thiệt hại.
Huyện Mù Cang Chải và Trạm Tấu đang huy động các lực lượng nỗ lực tìm kiếm người mất tích.
Trong khi đó, áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông đang có khả năng mạnh lên thành cơn bão cấp 8 và hướng vào vùng biển các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Dự báo bão sẽ đổ bộ vào rạng sáng ngày kia, ngày 17 tháng 10.
Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng.
Tây Tây Bắc với vận tốc là 25 km trên giờ và có khả năng mạnh thêm.
Chiều mai, tâm áp thấp cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất tăng lên cấp 7, giật cấp 9.
Sau đó đổi hướng di chuyển theo hướng Tây và khả năng mạnh thành bão.
Dạng sáng ngày 17 tháng 10, tâm bão nằm ngay trên vùng biển từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Áp thấp nhiệt đới có thể gây ra mưa lớn cho nhiều tỉnh Trung Bộ.
Cao điểm vào các ngày từ 17 đến 19 tháng 10.
Thưa quý vị, và để chủ động ứng phó với.
Áp thấp nhiệt đới có khả năng mạnh lên thành bão.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đề nghị.
Ban chỉ huy các tỉnh thành phố, các bộ ngành chỉ đạo thực hiện một số nội dung như sau.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp nhiệt đới, thông báo cho chủ các phương tiện.
Đang hoạt động trên biển biết vị trí, hướng di chuyển để thoát ra hoặc không đi vào vùng nguy hiểm.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Quản lý chặt chẽ việc ra khơi của các tàu thuyền, kiểm tra, ra soát.
Sẵn sàng triển khai phương án bảo đảm an toàn đối với các hoạt động du lịch trên các đảo.
Và lồng bè nuôi trồng thủy hải sản ven biển.
Đối với khu vực đất liền, sẵn sàng phương án ứng phó với áp thấp nhiệt đới.
có khả năng mạnh lên thành bão và diễn biến mưa lũ.
Đồng thời, tiếp tục thực hiện nghiêm túc công điện số 1393 ngày 12 tháng 10 năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tập trung thực hiện việc khắc phục hậu quả mưa lũ.
Ngoài ra, các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ.
Thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, vào hồi 15 giờ chiều nay, tại trạm Thủy văn Ấm Thượng trên sông Thao.
Mực nước đã lên tới 24,5 mét, dự kiến sẽ còn tiếp tục lên.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Phú Thọ đã ra lệnh báo động số 1.
Cho ban chỉ huy các huyện Hạ Hòa, Thanh Ba, Cẩm Khê và công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên khai thác công trình thủy lợi Phú Thọ.
Yêu cầu triển khai lực lượng, vật tư, phương tiện theo cấp báo động đã quy định.
Tăng cường tuần tra canh gác, phát hiện mọi sự cố, hư hỏng của đê kè, cống, trạm bơm.
Để xử lý kịp thời.
Thực hiện vận hành cống và trạm bơm ven sông đúng quy trình, bảo đảm an toàn.
Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã có thông tin.
Liên quan đến trường hợp một cháu bé tử vong tại Sơn La sau khi tiêm vaccine Combifi.
Ngày hôm nay, Sở Y tế tỉnh Sơn La cho biết đã có kết luận về nguyên nhân tử vong.
Của bé gái 2 tháng tuổi sau tiêm chủng.
Sau khi tổng hợp phân tích đánh giá, Hội đồng tư vấn chuyên môn có sự tham gia.
Của lãnh đạo Sở Y tế, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Sơn La, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Sơn La.
Và chuyên gia Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã thống nhất kết luận.
Trẻ tử vong do phản vệ cấp độ 4 không hồi phục với vaccine Combifi.
Loại trừ nguyên nhân do chất lượng vaccine và thực hành tiêm chủng.
Trong số 18 trẻ được tiêm chủng cùng lô vaccine Combi 5 và uống vaccine OPV.
còn có hai cháu phản ứng nặng nhưng đã bị tiêm chủng với vaccine combi năm
Đã được cấp cứu và hiện đã ổn định.
Văn phòng Chính phủ vừa ra thông báo số 362 về kết luận của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp về sách giáo khoa vào ngày 12 tháng 10.
Theo thông báo, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chỉ đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cần ra soát ngay các quy định, tổ chức thuộc trách nhiệm của bộ, của bộ trưởng.
Liên quan tới chương trình sách giáo khoa, có giải pháp cụ thể hiệu quả.
Để huy động đội ngũ giáo viên, các nhà khoa học chuyên gia.
Tham gia đóng góp ý kiến đối với sách giáo khoa mới.
Và xây dựng kho học liệu điện tử theo chương trình mới.
Trước đó, có nhiều ý kiến cho rằng sách giáo khoa tiếng Việt lớp 1.
Trong bộ sách Cánh Diều có nhiều điểm không phù hợp.
Các ý kiến này chưa được Bộ phản hồi kịp thời.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 tại nước ta đang được kiểm soát tốt.
Thế nhưng tại nhiều nước trên thế giới thì dịch lại tăng rất mạnh.
Đây là nhận định của các chuyên gia tại cuộc họp Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 diễn ra vào chiều nay.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp.
Các ý kiến tại cuộc họp đã tập trung vào thảo luận quy trình.
Các biện pháp kiểm soát người nhập cảnh vào Việt Nam.
Rút kinh nghiệm từ một số chuyến bay thương mại trong thời gian vừa qua.
Ban chỉ đạo yêu cầu các bộ ban ngành cần phải ra soát.
Và thực hiện nghiêm quy trình cách ly đối với người nhập cảnh.
Người nhập cảnh phải có địa chỉ lưu trú trước khi thực hiện chuyến bay.
và có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Bộ Y tế thì cũng đang triển khai mạnh mẽ cái công tác truyền thông.
Trong đó nhấn mạnh vào cái thông điệp là 5K.
Đó là khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tiếp xúc.
Và trong cái 5K đó thì cái vấn đề khẩu trang là chúng tôi đưa ra là cái hàng đầu.
Thế thì trong thời gian tới thì chúng tôi cũng sẽ xây dựng những cái hướng dẫn.
Rất là cụ thể khi nào cần đeo khẩu trang, đeo khẩu trang vào lúc nào.
Trong những trường hợp nào đeo khẩu trang.
Tại cuộc họp, Bộ Y tế cho biết.
Tại một số nước châu Âu, số ca mắc COVID-19 tăng mạnh.
Ví dụ tại Pháp, trong một ngày đã ghi nhận 20.000 ca mắc mới.
Đức lần đầu tiên trong 70 năm áp giờ giới nghiêm với các hoạt động về đêm tại Berlin. Bây giờ là cái làn.
Sóng dịch tăng rất mạnh trở lại. Chúng ta không thể nào.
Mà chủ quan được. Chúng ta phải củng cố lại tất cả lực lượng, tất cả các biện pháp sẵn sàng phòng chống dịch và các đồng chí phải thực hiện thật nghiêm cho tôi cái quy định để quản lý chặt chẽ người nhập cảnh vào, cách ly nghiêm ngặt và đặc biệt là hết thời hạn cách ly rồi thì phải thực hiện theo dõi y tế đủ ít nhất 14 ngày sau đó. Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Khoa học Công nghệ phối hợp với Bộ Y tế.
Hoàn thiện bản đồ phòng chống dịch COVID-19 quốc gia.
Giao Bộ Y tế và Bộ Công an giám sát người nhập cảnh.
Sau khi thực hiện cách ly tập trung bằng mã QR code.
Các chuyên gia nhận định hiện có ba nguồn lây chính là hàng hóa nhập khẩu.
Nhập cảnh trái phép và nhập cảnh hợp pháp.
Quý vị khán giả thân mến, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc phần tin trong nước tối nay của chúng tôi.
Tiếp nối chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức quốc tế hấp dẫn.
Có trong bản tin GMT +7 cùng với biên tập viên Anh Thư.
Xin mời chị ạ.
Xin cảm ơn biên tập viên Mỹ Linh.
Xin kính chào và cảm ơn quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin GMT +7.
Những thông tin quốc tế đáng chú ý sẽ có ngay sau đây.
Hòa ship từ chức sau bê bối mua bán hộ chiếu.
Trung Quốc làm nóng cuộc đua phát triển tiền kỹ thuật số.
Nhân viên y tế tại Cộng hòa Séc đối mặt với nguy cơ bị nhiễm COVID-19.
Tổng thống Kyrgyzstan Jeenbekov đã tuyên bố từ chức.
Nhằm chấm dứt cuộc khủng hoảng chính trị hiện nay tại nước này.
Ông Jeenbekov cho rằng tình hình hiện nay đang tiến gần tới xung đột.
Giữa những người biểu tình.
Và các cơ quan thực thi luật pháp.
Trong tuyên bố từ chức, ông Jeenbekov khẳng định.
Ông không muốn đi vào lịch sử Kyrgyzstan.
Như một vị tổng thống cho phép đổ máu và nổ súng nhằm vào người dân.
Khi quân đội và lực lượng thực thi pháp luật.
Có trách nhiệm phải dùng vũ khí để bảo vệ nơi ở của lãnh đạo đất nước.
Trong tình huống này, xung đột là không thể tránh khỏi.
Ngày 4 tháng 10 vừa qua, Kyrgyzstan tiến hành bầu cử quốc hội.
Gồm 120 ghế.
Theo kết quả sơ bộ, chỉ có 4 đảng trong tổng số 16.
Đảng tranh cử giành trên 7% số phiếu ủng hộ.
Để có đại diện trong quốc hội.
Những người phản đối cho rằng có nhiều vi phạm trong bầu cử.
Dẫn tới bùng phát làn sóng biểu tình bạo lực.
Khiến một người thiệt mạng và nhiều người bị thương.
Ủy ban bầu cử trung ương nước này sau đó đã hủy kết quả bầu cử.
Thủ tướng Kubabek Boronov từ chức.
Liên quan đến các cuộc điều tra vụ rơi máy bay MH17.
Của hãng hàng không Malaysia Airlines vào năm 2014.
Làm toàn bộ 298 người trên máy bay thiệt mạng.
Tới nay, Bộ Ngoại giao Nga cho biết sẽ ngừng tham vấn với Australia và Hà Lan.
Do các cuộc điều tra đã được tiến hành là không công bằng và bị chính trị hóa.
Ngoại trưởng Hà Lan Stef Blok cho biết.
Chính phủ nước này rất lấy làm tiếc về việc Moscow quyết định ngừng.
Các cuộc thảo luận với Amsterdam liên quan tới vụ rơi máy bay MH17.
Máy bay mang số hiệu MH17 trên đường từ Amsterdam đi Kuala Lumpur.
Đã bị rơi trúng tên lửa trên bầu trời miền đông Ukraine.
Ngày 17 tháng 7 năm 2014.
Hầu hết nạn nhân là công dân Hà Lan, nhưng cũng có nhiều công dân Australia tử nạn.
Tháng 6 năm 2019, nhóm điều tra hỗn hợp về vụ rơi máy bay do Hà Lan đứng đầu.
Thông báo kết luận điều tra, theo đó truy tố ba công dân Nga và một công dân Ukraine.
Với cáo buộc bắn rơi máy bay.
Nga đã bác bỏ kết luận này, trong khi Thủ tướng Malaysia khi đó là ông Mahathir Mohamad.
Cũng đặt nghi vấn về tính khách quan của cuộc điều tra.
Hiện cả bốn nghi can liên quan đến vụ việc đều chưa bị bắt giữ.
đã bị bắt giữ
Chủ tịch Quốc hội Cộng hòa Síp ông Demetris Syllouris đã từ chức sau vụ bê bối mua bán hộ chiếu.
Gây tiếng xấu cho chính quyền quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU này.
Chủ tịch Quốc hội Demetris Syllouris là nhân vật quyền lực cao thứ hai của Cộng hòa Síp.
Và đang giữ chức quyền tổng thống do Tổng thống Nikos Anastasiades.
ông silurit sáu bảy tuổi đã bị quay lén cuộc nói chuyện với một phóng viên của cộng hòa xip
Đã bị quay lén cuộc nói chuyện với một phóng viên đóng.
Là đại diện của một doanh nhân Trung Quốc có tiền án tiền sự.
Trong đó ông Syllouris cam kết sẽ tạo điều kiện cho người này xin hộ chiếu.
Đoạn hội thoại đã được phát tán ngày 12 tháng 10 khiến dư luận giận dữ.
Tuy nhiên, ông Syllouris, người đã làm nghị sĩ trong 28 năm qua và trở thành chủ tịch quốc hội từ năm hai nghìn.
Đã bác bỏ mọi hành vi sai trái của mình, đồng thời tuyên bố không vi phạm pháp luật.
Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc đã.
Vừa bắt đầu phát miễn phí 10 triệu nhân dân tệ.
Tương đương với gần 1,5 triệu đô la Mỹ tiền kỹ thuật số cho người dân tại thành phố Thâm Quyến. Đây là một phần.
Trong kế hoạch đầy tham vọng của chính phủ Trung Quốc nhằm quảng bá đồng nhân dân tệ kỹ thuật số tới công chúng.
Bước đi này của Bắc Kinh đã làm nóng lên cuộc chạy đua phát triển tiền kỹ thuật số giữa các quốc gia.
Người tiêu dùng được lựa chọn ngẫu nhiên trong số những người đăng ký tham gia chương trình thử nghiệm đồng nhân dân tệ kỹ thuật số.
Đã nhận được 200 nhân dân tệ tiền kỹ thuật số, tương đương 30 đô la Mỹ.
Số tiền này có thể được dùng để mua bán đồ tại 3.389 cửa hàng bán lẻ tại quận La Hồ, thành phố Thâm Quyến từ ngày 12 đến 18 tháng 10.
Đây là ứng dụng để có thể sử dụng đồng nhân dân tệ số. Tôi phải tải ứng dụng về.
Khi mở ra ta thấy một số tiền ở đây, số tiền này có thể được dùng để thanh toán.
Ngoài ra, ta cũng có thể chuyển tiền thông qua ứng dụng bằng cách nhập số điện thoại. Giao diện của ứng dụng rất thân thiện, dễ sử dụng.
Chúng tôi được phát cho chiếc máy quét này khoảng 2 tháng trước.
Mỗi ngày chúng tôi có khoảng 10 vị khách sử dụng hình thức thanh toán bằng đồng nhân dân tệ kỹ thuật số.
Việc phát miễn phí đồng nhân dân tệ kỹ thuật số là một phần trong kế hoạch đầy tham vọng của chính phủ Trung Quốc.
Nhằm quảng bá đồng nhân dân tệ kỹ thuật số tới công chúng.
Trung Quốc được đánh giá là một trong những quốc gia đi đầu trong nghiên cứu về tiền tệ kỹ thuật số kể từ năm 2000.
Theo Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc PBOC, tính đến nay đã có hơn 1,1 tỷ nhân dân tệ.
tương đương một trăm sáu mươi hai triệu đô la mỹ
Triệu đô la Mỹ được sử dụng trong 3,1 triệu giao dịch thuộc khuôn khổ các chương trình thử nghiệm với tiền kỹ thuật số ở Trung Quốc.
Bao gồm Thâm Quyến, Tô Châu, Thành Đô và Hùng An.
Tổng cộng đã có khoảng 113.000 cá nhân và gần 9.000 doanh nghiệp mở ví kỹ thuật số.
Trong thời gian chương trình thử nghiệm tiền kỹ thuật số quy mô lớn này.
Do diễn biến phức tạp của đại dịch COVID-19, ngân hàng đã phải tiêu hủy một lượng rất lớn tiền mặt.
Do lo sợ chúng sẽ trở thành nguồn lây nhiễm virus.
Tiền kỹ thuật số vừa có thể sử dụng trong mua sắm trực tuyến.
Lại vừa là một loại tiền mặt tương đối vệ sinh, sẽ là một giải pháp khá hợp lý cho giai đoạn này.
Trước những bước đi mạnh mẽ của Trung Quốc, các quốc gia khác cũng không muốn bị tụt lại phía sau trong cuộc đua tiền kỹ thuật số.
Đầu tháng 10, một nhóm 7 ngân hàng trung ương lớn, trong đó có Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Đã có cuộc thảo luận về tiền kỹ thuật số trong một nỗ lực nhằm bắt kịp các động thái đi tắt đón đầu của Trung Quốc.
Và các dự án tiền kỹ thuật số của tư nhân như đồng Libra.
Của Facebook.
Ngân hàng Trung ương Nhật Bản cũng vừa thông báo về kế hoạch thử nghiệm đồng tiền kỹ thuật số vào đầu tài khóa 2000.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB cũng vừa khởi động một cuộc tham vấn cộng đồng.
Và bắt đầu các thử nghiệm để giúp ngân hàng này đưa ra quyết định có hay không nên tạo ra một đồng euro kỹ thuật số.
Xu hướng gia tăng thanh toán không tiền mặt kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Đã thúc đẩy quá trình công nghệ thay đổi các hình thức của tiền tệ.
Các ngân hàng trung ương hiện đang bắt đầu xem xét.
Kỹ lưỡng vấn đề tiền kỹ thuật số sau khi Facebook công bố dự án tiền Libra.
Và cố gắng theo kịp khu vực tư nhân để bịt các lỗ hổng trong lĩnh vực thanh toán.
Sự bám đuổi chặt chẽ trong việc liên tiếp đưa ra các chính sách và dự án rõ ràng.
Nhằm tung ra đồng tiền kỹ thuật số khiến cuộc đua ngày càng trở nên hấp dẫn.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia vẫn băn khoăn về tính tiện lợi trong tiêu dùng.
Cũng như lợi ích của tiền tệ số với hệ thống tiền tệ các quốc gia.
Nhất là ở giai đoạn hậu Covid-19.
Các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Oxford cho biết.
Phương pháp xét nghiệm nhanh có thể phát hiện các phân tử virus còn nguyên vẹn.
Điều này có nghĩa là bộ xét nghiệm cho kết quả cực nhanh và tiết kiệm chi phí.
Các xét nghiệm kháng nguyên đóng vai trò quan trọng trong việc triển khai xét nghiệm trên diện rộng.
Tại sân bay hoặc doanh nghiệp.
Nhất là khi các nền kinh tế mở cửa trở lại, trong khi dịch bệnh vẫn chưa được khống chế hoàn toàn.
Bộ xét nghiệm của Đại học Oxford dự kiến phải tới năm 2021 mới được đưa vào sử dụng.
Nga đã khởi động giai đoạn 2 bán các tour du lịch nội địa với cam kết hoàn trả 20% chi phí tour.
Chương trình này dự kiến kéo dài một tháng rưỡi.
Nhu cầu du lịch mùa thu ở Nga bắt đầu tăng mạnh vào tháng 9.
Vì nhiều người dân không còn lo sợ việc áp đặt các hạn chế mới do đại dịch COVID-19.
Theo dự báo, do nhu cầu tăng, chi phí lưu trú tại các khu nghỉ dưỡng của Nga.
Sẽ tăng từ 8 đến 10% so với mùa thu năm 2019 và riêng phân khúc nghỉ dưỡng hạng sang sẽ tăng khoảng 20%.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe hiện nay của Cộng hòa Séc đang phải đối mặt với những nguy cơ không thể kiểm soát được.
Khi quốc gia này đang là quốc gia có tỷ lệ số ca nhiễm mới COVID-19 trên tổng số dân.
Cao nhất ở châu Âu. Các chuyên gia cảnh báo nếu các giải pháp của chính phủ Séc không cải thiện được tình hình trong 10 ngày tới.
Hệ thống y tế của nước này sẽ phải đối mặt với nguy cơ 8.000 nhân viên y tế bị nhiễm COVID-19.
Với dân số hơn 10,7 triệu người, Cộng hòa Séc hiện ghi nhận hơn 139.000 ca mắc COVID-19.
Để ngăn chặn tình trạng quá tải hiện nay, chính phủ Séc đã kêu gọi 17.000 sinh viên đại học.
Tham gia hỗ trợ tại các cơ sở y tế, khu vực xét nghiệm covid mười chín.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT của 7 tối nay.
Thân ái chào tạm biệt.